Bộ Ngoại giao phối hợp với Văn phòng Điều phối viên Thường trú Liên Hợp Quốc tổ chức hội thảo về đẩy mạnh quá trình phục hồi bao trùm.
Và nâng cao năng lực ứng phó rủi ro thiên tai liên quan đến biến đổi khí hậu tại Việt Nam.
Từ giữa tháng 9 đến nay, các tỉnh miền Trung liên tiếp phải hứng chịu bão lũ với quy mô rộng lớn.
Cường độ rất mạnh và gây ra những hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Tình trạng bão trồng bão, lũ trồng lũ chưa từng có trong nhiều năm qua đã gây thiệt hại rất lớn về người và tài sản.
Ảnh hưởng nặng nề đến đời sống và sản xuất của hàng triệu người dân trên địa bàn.
Ước tính thiệt hại về kinh tế là khoảng 17 tỷ đồng.
Ứng phó với thiên tai không chỉ là thách thức riêng của Việt Nam mà còn là vấn đề toàn cầu nhiều quốc gia đang phải đối mặt.
Các đại biểu đã đề xuất nhiều chính sách, giải pháp về chung và dài hạn để giúp Việt Nam khắc phục hậu quả.
Và nâng cao khả năng chống chịu với thiên tai trong thời gian tới, trong đó đặc biệt quan tâm tới các nhóm dễ bị tổn thương.